Nhằm tăng cường hơn nữa việc phòng chống dịch COVID-19, ngăn ngừa sự lây lan trong cộng đồng.
Ngày 19 tháng 3, Bộ Ngoại giao đã thông báo quyết định của Chính phủ về việc điều chỉnh các quy định nhập cảnh.
Đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản.
Chính phủ Việt Nam quyết định bắt đầu từ 12 h ngày 21 tháng 3 năm 2020 tạm dừng thực hiện chính sách.
Miễn thị thực đơn phương đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản.
Và tạm dừng hiệu lực giấy miễn thị thực cấp cho công dân Belarus, Nga và Nhật Bản gốc Việt Nam và thân nhân của họ.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản mang hộ chiếu phổ thông vẫn được nhập cảnh Việt Nam nếu có thị thực phù hợp.
Quyết định trên không áp dụng cho người mang hộ chiếu ngoại giao hoặc hộ chiếu công vụ được nhập cảnh Việt Nam.
Không cần thị thực theo các hiệp định và thỏa thuận hiện có giữa chính phủ Việt Nam với chính phủ Belarus, Nga và Nhật Bản.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản nhập cảnh Việt Nam cần đáp ứng các yêu cầu về y tế dự phòng của Việt Nam theo quy định hiện hành.
Việt Nam đã thông báo quyết định này tới các quốc gia trên và sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, có các điều chỉnh phù hợp với diễn biến tình hình.